Đối với trái nhãn, dự kiến vụ năm nay, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La sẽ xuất khẩu khoảng 2.600 tấn nhãn.
Sang thị trường các nước Mỹ, Trung Quốc, Pháp, Ba Lan, Malaysia.
Đây cũng là tín hiệu tích cực khi quả vải của nước ta năm nay cũng được xuất khẩu đi nhiều thị trường khó tính.
Các ngành chức năng đã hướng dẫn nhân dân ứng dụng tiến bộ kỹ thuật.
Thực hiện nghiêm quy trình sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP.
Tăng cường giám sát quản lý mã vùng trồng xuất khẩu, đáp ứng tiêu chuẩn về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đẩy mạnh các hoạt động xúc tiến thương mại, quảng bá, tiêu thụ sản phẩm, bảo đảm chỉ tiêu xuất khẩu.